Việc sử dụng túi ni lông khó phân hủy đã trở nên phổ biến đến mức báo động từ nhiều năm nay ở Việt Nam.
Đặc biệt là tại các đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng sử dụng túi ni lông một cách dễ dãi, không hạn chế, không kiểm soát, không chỉ gây lãng phí.
Mà còn tạo áp lực lớn cho công tác thu gom xử lý rác thải và ảnh hưởng nặng nề lâu dài tới môi trường đô thị.
Đi chợ không cần mang theo túi xách đã trở thành thói quen của hầu hết các bà nội trợ và người dân.
Tại các đô thị ở nước ta mà thành phố Hồ Chí Minh là điển hình.
Mớ rau, con cá, miếng thịt đều đựng trong túi ni lông, thậm chí cả đồ khô đã được sơ chế đóng gói cũng đựng túi ni lông.
Một buổi mua sắm từ chợ đến cửa hàng, siêu thị, ít thì mỗi người sử dụng 4 đến 5 túi ni lông, nhiều thì đến cả chục túi.
Thường á, xách giỏ thì nó để nó cũng chón quá nên đổ bịch máng lên cho nó tiện, xách cho nó tiện.
Cái này hả, chắc cũng nhiều ạ.
Người mua cứ vô tư sử dụng.
Và người bán cũng không hề tiết giảm, bởi theo họ có nhiều lý do, trong đó khách hàng vẫn là thượng đế.
Vì vậy việc khuyến mại thêm vài chiếc túi ni lông khi người mua có nhu cầu cũng là điều đương nhiên.
Không biết cái đó là người ta lấy về, người ta ai biết người ta làm, người ta cũng bỏ vô rác chứ biết đâu rồi.
Còn mình mua người ta xin là mình phải cho thôi.
Theo thống kê của Quỹ tái chế chất thải Tp hcm, trung bình mỗi ngày một người dùng từ 4 đến 6 túi ni lông.
Trong đó chưa tới 2% túi thân thiện với môi trường.
Tại tp hcm mỗi ngày có hơn 8 tấn rác thải, trong đó túi ni lông chiếm 10% tổng lượng rác thải trên địa bàn.
Theo các chuyên gia, mối nguy hại của túi ni lông với môi trường là rất lớn.
Bởi một số loại túi ni lông là nhựa có độ bền với nắng mưa, vòng đời có thể lên đến 100 năm.
Đặc biệt trong quá trình xử lý tái chế còn phát sinh những khí thải.
Chất thải độc hại gây ảnh hưởng trực tiếp lên môi trường và sức khỏe con người.
Những cái túi ni lông đã bị phân hủy có nghĩa là nó biến sang một cái loại.
Chất khác về thành phần hóa học cũng như là cả cái quy mô, cả cái hạt của nó.
Nếu như bị vỡ vụn ra, dẫu là không nhỏ, mảnh nhỏ, một vài mm đi chăng nữa.
Bản chất của nó vẫn là túi ni lông, vẫn là những cái hợp chất hữu cơ đấy, khó phân hủy.
Những cái chất thải khó phân hủy này thì nó sẽ rút ngắn cái thời gian sử dụng bãi.
Và do đó là.
Bên cạnh những cái áp lực về vấn đề kinh phí.
Thì nó còn có những cái áp lực về.
Mặt mà cái quỹ đất dành cho cái công tác xử lý chất thải.
Mặc dù luật bảo vệ môi trường đã có hiệu lực từ năm 2012, nhưng túi ni lông vẫn được sử dụng bừa bãi.
Việc túi ni lông có mức giá quá rẻ khiến các doanh nghiệp chưa mặn mà đến việc tái chế túi ni lông.
Cũng như sản xuất túi thân thiện với môi trường vì khó cạnh tranh giá thành.
Nếu không cải thiện, thay đổi nhận thức và thói quen sử dụng thì túi ni lông.
Vẫn là vấn nạn môi trường hàng đầu của tp hcm.